Thấp nhất. Là một trong những địa phương có lượng thí sinh đông nhất nước, vì vậy ngay từ những ngày đầu, Ban chỉ đạo kỳ thi của thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các sở ngành có liên quan khẩn trương thực hiện kế hoạch đảm bảo mọi điều kiện tốt nhất cho thí sinh tham gia kỳ thi.
Tổ chức kỳ thi an toàn, chính xác, khách quan là một cái quan tâm hàng đầu của lãnh đạo thành phố.
Do đó các đơn vị thường trực như là Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế cũng như là Công an thành phố là những đơn vị chủ lực trong cái kỳ thi này.
Việc phối hợp giữa những đơn vị và lần này đặc biệt là có sự tham gia của quận huyện nữa thì nó là một cuộc hợp đồng tác chiến, đảm bảo cái việc thi cử được diễn ra một cách công bằng, khách quan.
Nếu như năm 2019, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao nhiệm vụ cho các trường đại học cao đẳng chủ trì tổ chức chấm bài thi trắc nghiệm tại các hội đồng thi.
Thì năm nay là Bộ Giáo dục Đào tạo đã giao việc chấm các bài thi trắc nghiệm về cho các tỉnh, thành phố thực hiện.
Do đó, lực lượng công an tp Hcm sẽ tiếp tục nhiệm vụ đảm bảo an ninh công tác chấm thi, kịp thời ngăn chặn những vấn đề tiêu cực nảy sinh.
Cái quy trình để đảm bảo chất lượng là từ lúc đem cái bài thi về điểm chấm cho đến lúc mà mở bì ra đều có sự giám sát của công an, của thanh tra và thanh tra của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cho nên cái khi mà vừa quét bài, lưu cái dữ liệu đều có sự giám sát của công an.
Sau khi quét xong thì chép cái đĩa đó có sự chứng kiến của PA03 của thành phố và thanh tra ủy quyền của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chép niêm phong tại chỗ hai cái đĩa, một đĩa gửi về Bộ Giáo dục Đào tạo, một đĩa gửi cho Chủ tịch Hội đồng thi thành phố.
Tức là cái nội dung cái đĩa đó là chứa toàn bộ dữ liệu làm bài của thí sinh.
Cho nên là đó là một đĩa gốc, nếu mà có cái gian lận tiêu cực thì cái nội dung đó người ta sẽ truy vết.
Bắt đầu từ hôm nay ngày
Tháng 8, bộ phận làm phách sẽ tiến hành làm phách hai vòng, sau đó tiến hành chấm thi.
dự kiến ngày mười chín
Tháng 8, tp hcm sẽ chấm xong bài thi, thực hiện kiểm dò, gửi dữ liệu cho Bộ Giáo dục Đào tạo.
Dự kiến tiến độ công bố điểm thi của tp hcm là vào ngày.